Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Nguyễn Văn Giảo.
Sinh năm 1987, trú tại ấp Vĩnh Khánh 2, xã Vĩnh Tế, thành phố Châu Đốc về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 11 tháng 12 năm 2014, sau khi uống rượu.
Giảo đến quán võng gần nhà nằm nghỉ thì gặp Nguyễn Thanh Phong sinh năm 1999.
Cùng với Lê Minh Tú, Trần Văn Tài và hai người khác đang nằm nghỉ trong quán.
Lúc này Phong lấy xe chở hai người bạn về, Tài lấy bật lửa hút thuốc nhưng bật không được nên ném xuống nền gây ra tiếng nổ lớn.
Tức giận, Xảo đứng dậy đánh vào mặt Tài nhiều cái.
Tài bỏ chạy ra đường, Giảo chạy về nhà lấy cây sắt vuông dài 86 cm trở lại quán.
Khi Phong vừa bước xuống xe, Giảo chạy đến dùng cây sắt đánh vào đầu Phong, làm Phong bất tỉnh.
Rồi đập phá xe máy của Phong. Sau đó Phong được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời, tuy nhiên mang thương tật 14.
Sau khi gây án, gia đình Giảo đã bồi thường cho bị hại 14 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Giảo 8 năm tù giam.
Về tội giết người và buộc bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại 5 triệu đồng.